Bớt đi nỗi đau thương của gia đình và người thân.
Các thế hệ sau thì lên có hàng năm lên tổ chức các chuyến đi thăm vào tận gia đình để gặp gỡ rồi thăm, tặng quà cho các gia đình.
Đặc biệt là các bà mẹ anh hùng còn sống và các thân nhân đang thờ cúng các bà mẹ anh hùng.
Hoạt động ý nghĩa này của Hội Nhà báo tỉnh Quảng Ninh đã được đại diện chính quyền huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam đánh giá rất cao.
Trong thời gian tới, để các mẹ Việt Nam anh hùng được sống vui, sống khỏe, được chăm sóc chú đáo cả về vật chất và tinh thần.
Các sở, ban, ngành, các tổ chức đoàn thể, các cơ quan đơn vị trên địa bàn huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam tiếp tục phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Trong việc thực hiện công tác phụng dưỡng, chăm sóc các mẹ Việt Nam anh hùng.
Với đoàn nhà báo Việt Nam thành lập một cái đoàn để đi thăm.
Các mẹ Việt Nam anh hùng, tôi thấy là ý nghĩa rất là quan trọng. Đấy là ý nghĩa thì chăm sóc các mẹ Việt Nam anh hùng.
Thời gian trước đây và trong này thì bố Quảng Nam thì đã có nhận mấy mẹ ở trong này.
Năm nào các anh cũng tổ chức đoàn đi thăm viếng và thăm hỏi sức khỏe.
Mẹ ốm đau, địa phương rất là có cái đánh giá cao về cái chỗ mà chuyến thăm này.
Hội Nhà báo đã có sự quan tâm sâu sát đến mẹ, các mẹ.
Và chăm sóc mẹ rất là kỹ càng, là địa phương đã ghi nhận cái công ơn của các anh đã có quan tâm sâu sát đến các mẹ.
Thì báo với anh là thì cũng kỷ niệm 71 năm ngày Thương binh Liệt sĩ.
Thì đối với địa phương thì cũng tổ chức rất là long trọng.
Như mỗi năm thì cũng tổ chức các hoạt động là thắp nén tri ân rồi thăm hỏi các gia đình chính sách.
Có thể nói, dù mang trong mình nỗi đau không bao giờ quên.
Nhưng các mẹ Việt Nam anh hùng đã luôn tự hào về những người thân yêu nhất của mình.
Đã cống hiến hy sinh cả cuộc đời cho nền độc lập, tự do và thống nhất của Tổ quốc.
Đất nước và nhân dân Việt Nam luôn ghi nhớ, biết ơn sự hy sinh không gì có thể bù đắp của các thương binh, liệt sĩ và thân nhân của họ.
Với hy vọng phần nào chia sẻ, làm vơi đi nỗi mất mát to lớn của các gia đình chính sách.
Đặc biệt trong thời gian tới, các mẹ Việt Nam anh hùng sẽ luôn nhận được sự quan tâm, chăm sóc đủ đầy hơn nữa.
Cả về vật chất và tinh thần của các cơ quan, đoàn thể và.
Nhân dân cả nước để làm ấm lòng các mẹ, từng bước giúp các mẹ sống vui, sống khỏe.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé